Trong ngày 1 tháng 8, bên lề Hội nghị Bộ trưởng ASEAN lần thứ 52 tại Thái Lan đã diễn ra Hội nghị Bộ trưởng.
Sáng kiến hạ nguồn Mekong lần thứ 12. Hội nghị do Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ và Bộ trưởng Ngoại giao Thái Lan.
Đồng chủ trì, với sự tham dự của Bộ trưởng Ngoại giao các nước Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam và Tổng thư ký ASEAN.
Để hội nghị Bộ trưởng sáng kiến hạ nguồn Mekong đóng góp thiết thực hơn nữa vào việc giải quyết các thách thức.
Xuyên biên giới, thúc đẩy phát triển bền vững tại khu vực. Các bộ trưởng nhất trí tăng cường tính bao trùm.
Trọng điểm và hiệu quả của hội nghị. Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Nhấn mạnh, các lĩnh vực hợp tác cần tập trung trong thời gian tới, gồm nâng cao năng lực thực hiện các dự án cơ sở hạ tầng.
Hiệu quả về kinh tế, bền vững về tài chính, môi trường và xã hội, tăng cường năng lực hoạch định chính sách về quản lý.
Nguồn nước sông Mekong và xây dựng lực lượng lao động chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu của thời đại kỹ thuật số.
Phó Thủ tướng cũng khẳng định vai trò quan trọng của những người bạn của hạ nguồn Mekong trong việc huy động hỗ trợ.
Các đối tác giúp khu vực Mekong đạt mục tiêu phát triển và bày tỏ ủng hộ khôi phục cơ chế này.
Hội nghị đã thông qua tuyên bố chung về kỷ niệm lần thứ 10 sáng kiến hạ nguồn Mekong.
Cũng nhân dịp này, Bộ trưởng Ngoại giao các nước Mekong, Hoa Kỳ và trưởng đoàn các đối tác thành viên.
Những người bạn của hạ nguồn Mekong đã thông qua tuyên bố chung về tăng cường sự phối hợp giữa những người bạn của hạ nguồn Mekong.